Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có công điện gửi Ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Tăng cường chỉ đạo quyết liệt nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín trên thị trường, bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Các địa phương cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán.
Và bán đúng giá niêm yết, kiểm tra và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình.
Khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường để đầu cơ găm hàng, mua gom hàng hóa.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ.
Cho các bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm sars cov hai.
Và bảo đảm chất lượng cung ứng sản phẩm này đến người dân, tổ chức thanh tra kiểm tra.
Để phát hiện sớm các tổ chức cá nhân vi phạm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên địa bàn. Tin an ninh trật tự. Thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, bốn đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt khẩn cấp. Là những đối tượng.
Có tiền tiêu xài, từ cuối tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022, bốn đối tượng đã sử dụng xe máy đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để gây án. Khi phát hiện có người đi đường, chủ yếu là phụ nữ có đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng.
Điện thoại, đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản.
Tài sản cướp giật được chúng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với công an tỉnh Quảng Bình vừa tiếp nhận đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 19 năm lẩn trốn sang Lào.
Đối tượng là Lò Văn Thoan, sinh năm 1979, trú tại xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lò Văn Thoan là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Ngay sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện hành vi phạm tội, Lò Văn Thoan đã lần theo đường mòn.
Khu vực biên giới lẩn trốn sang Lào, lấy vợ sinh con và thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thắm.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất, sinh năm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.